Thưa quý vị, trên một khu vực ở quận 11 thành phố Hồ Chí Minh, dù ở trên đường có đông người qua lại.
Chiếc xe máy đắt tiền dựng trước một cửa tiệm điện thoại ngay sát trụ sở công an.
Nhưng hai kẻ trộm vẫn liều lĩnh tiếp cận để bẻ khóa.
Người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác và hạn chế sơ hở để tránh mất mát tài sản của mình.
Ngày 25 tháng 9, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip hai thanh niên trộm chiếc xe máy trong nháy mắt.
Điều đáng nói, vụ trộm xảy ra ngay sát trụ sở công an.
Qua tìm hiểu vụ việc xảy ra tại trước một cửa tiệm sửa điện thoại trên đường Minh Phụng.
Phường 10 quận 1 tp hcm. Chủ cửa hàng chia sẻ.
Trong khi ngồi sửa điện thoại cho khách bên trong.
Thì một lúc sau phát hiện chiếc xe máy trị giá khoảng 60 triệu đồng của mình dựng phía trước cửa tiệm không còn.
Xem lại camera an ninh thì phát hiện hai thanh niên chở nhau trên xe máy đến dừng phía trước.
Một người đứng ngoài cảnh giới, người còn lại đi đến tiếp cận bẻ khóa lấy trộm xe chạy đi.
Sự việc diễn ra trong khoảng 30 giây.
Thời điểm này trên đường có đông người qua lại.
Nhưng kẻ trộm vẫn manh động thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan vụ trộm xe máy này, công an phường 10 cho hay đang phối hợp với công an quận 11.
Thành phố Hồ Chí Minh truy xét làm rõ.